Tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Trung ương do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đến thăm kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu trực Tết tại quân khu 9.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng khi năm 2019, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã làm tốt công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, hoàn thành tốt những nhiệm vụ trên địa bàn.
Thủ tướng đề nghị Quân khu 9 chăm lo Tết cho cán bộ chiến sĩ, nắm bắt tốt tình hình an ninh trật tự, các mục tiêu địa bàn trọng điểm.
Không để bị bất ngờ bị động, không để xảy ra điểm nóng, kịp thời phát hiện âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch để ngăn chặn.
Quân khu 9 cần xây dựng kế hoạch tác chiến chủ động, phối hợp với các địa phương, xây dựng kế hoạch phòng thủ trên từng địa bàn.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, kế hoạch tác chiến phòng thủ đặc thù với điều kiện của đồng bằng sông Cửu Long.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gặp mặt tặng quà cho các gia đình chính sách và các hộ thuộc diện khó khăn trên địa bàn quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.